Xin kính chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ lật thuyền làm 4 người mất tích trên sông Tranh, thị xã Quảng Yên, tỉnh Quảng Ninh.
Các lực lượng chức năng của tỉnh Quảng Ninh cho biết vẫn đang tiếp tục nỗ lực tìm kiếm hai nạn nhân còn lại.
Theo ghi nhận, đến khoảng 18 h ngày 25 tháng 4, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy hai nạn nhân là chị Nguyễn Thị Mơ.
Chú tại xã Liên Vị và bà Dương Thị Cường, chú tại xã Cẩm La.
Hai nạn nhân là chị em ruột chưa được tìm thấy là chị Nguyễn Thị Hương và chị Nguyễn Thị Nghĩa.
Cùng chú tại xã Liên Vị, thị xã Quảng Yên.
Hiện lực lượng vẫn đang tiếp tục chia ca chia tổ để tìm kiếm hai nạn nhân còn lại.
Trước đó vào khoảng 5 giờ sáng ngày 25 tháng 4, trên luồng sông Tranh xảy ra vụ tai nạn làm đắm thuyền nan.
Trên phương tiện có 6 người, trong đó có chủ thuyền và một người nữa bơi được vào bờ thoát nạn, 4 người khác bị mất tích.
Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vừa mở phiên tòa xét xử.
Vụ hai vợ chồng Trương Đình Nhạt và Nguyễn Thị Thủy, trú tại xã Nghĩa Lâm, huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi về tội giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 17 tháng 2 năm 2023, người giao hàng là Lâm Anh Đạt, trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi.
Đến nhà của Nhạt để giao đơn hàng là hai cây hoa đỗ quyên trị giá 230.000 đồng.
Tuy nhiên Nhạt không nhận hàng nên anh Đạt đề nghị trả phí vận chuyển là 30.000 đồng.
Lời qua tiếng lại, Nhạt đã đấm liên tục và dùng bình hoa đập vào đầu anh Đạt.
Lúc này thì vợ của Nhạt là Nguyễn Thị Thủy không những không can ngăn mà còn dùng tuyếp sắt, ghế inox đánh anh Đạt.
Qua giám định thương tật, anh Đạt bị gãy hai tay, tổn hại sức khỏe 24.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trương Đình Nhạt 9 năm tù giam, Nguyễn Thị Thủy 3 năm tù giam.
Tại Quảng Nam, Tòa án Nhân dân tỉnh vừa mở phiên tòa xét xử 40 bị cáo liên quan đến đường dây tín dụng.
Qua các ứng dụng trên mạng xã hội với quy mô 20.000 tỷ đồng.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến nay, Lu Huang, Li Xiaowu và Hu Hianchao và nhiều đối tượng quốc tịch Trung Quốc khác.
Đã đến Việt Nam để tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng thông qua các ứng dụng hoặc qua website do các đối tượng này tạo ra.
Thông qua Nguyễn Tránh Thiên, các đối tượng này đã trực tiếp thuê nhiều người Việt Nam.
Đứng tên thành lập các pháp nhân thương mại ảo, công ty ma, tuyển dụng nhân sự tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Các đối tượng sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền.
mục đích rửa tiền qua bắt động sản

Qua 2 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tuyên án bị cáo Lưu Hoang 21 tháng tù.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, 11 năm tù về tội rửa tiền.
Bị cáo Hu Yan Chao bị tuyên phạt 15 tháng tù tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và 10 năm tù tội rửa tiền.
Bị cáo Li Xiaoyu lĩnh án 18 tháng tù cho tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 9 tháng tù treo cho đến 18 tháng tù giam.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử hai bị cáo là Lê Văn Sinh Nhật.
Trú tại phường Hiện Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà và Nguyễn Quang Nam.
Trú tại phường Hòa Phát, quận Cẩm Lệ, cùng với tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Theo cáo trạng, do chồng có quan hệ tình cảm với người khác.
Nên một người phụ nữ trú tại phường Nại Hiên Đông đã liên hệ với Nhật.
Để đập phá ô tô của tình địch nhằm răn mặt với giá là 20 triệu đồng.
Nhật và Nam đã dùng búa để đập phá xe, đồng thời xịt sơn lên xe ô tô.
Gây thiệt hại 60 triệu đồng.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Lê Văn Sinh Nhật 4 năm 6 tháng tù.
Và Nguyễn Quang Nam 4 năm tù cùng với tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Sáng ngày 25 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã tống đạt các quyết định khởi tố, lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét nơi ở.
Và nơi làm việc đối với bị can Đào Văn Ngọc, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Long Xuyên.
Tỉnh An Giang về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất.
Theo hồ sơ vụ án, từ năm 2019, Võ Văn Trung đã mất lợi dụng chức vụ là phó giám đốc.
Và giám đốc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên đã làm hồ sơ khống.
Để cấp sai quy định.
Năm thửa đất ở do Trung tâm Phát triển Quỹ đất thành phố Long Xuyên quản lý cho 5 hộ dân.
Sau đó Trung bán hai thửa đất với giá là 7,2 tỷ đồng.
Sau đó, hai người mua lại bán lại hai thửa đất trên cho người khác với giá là 11,5 tỷ đồng.
Vào tháng 8 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã thụ lý.
Giải quyết kiến nghị khởi tố vụ việc lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Và giả mạo trong công tác xảy ra từ năm 2019 đến ngày 19 tháng.
7 năm 2022. Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được.
Cơ quan điều tra xác định năm thửa đất nêu trên, những người có thẩm quyền trách nhiệm đã tham mưu.
Duyệt cấp không đúng đối tượng được bồi thường hỗ trợ tái định cư.
Có dấu hiệu tội phạm vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Do đó, vào ngày 21 tháng 3 năm 2024, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội vi phạm quy định về bồi thường, hỗ trợ, tái định cư.
Khi nhà nước thu hồi đất để tiến hành điều tra.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa mở phiên tòa xét xử 40 bị cáo liên quan đến đường dây tín dụng đen.
Qua các ứng dụng trên mạng xã hội quy mô hơn 20.
Tỷ đồng. Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến nay, Lu Guang, Li Xiaohu, Hu Jianchao và nhiều đối tượng quốc tịch Trung Quốc khác.
Đã đến Việt Nam tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng thông qua các ứng dụng hoặc các đường link website.
Do các đối tượng này tạo ra.
Các đối tượng này đã thông qua Nguyễn Chánh Thiên trực tiếp thuê nhiều người Việt Nam.
Đứng tên thành lập các pháp nhân thương mại ảo, công ty ma, tuyển dụng nhân sự tổ chức hoạt động cho vay lãi nặng.
Các đối tượng sử dụng hàng nghìn tài khoản ngân hàng để luân chuyển dòng tiền qua lại.
Nhằm mục đích rửa tiền có bất động sản, chuyển tiền trái phép ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Qua 2 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tuyên án bị cáo Lưu Quang 21 tháng tù.
Về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và 11 năm tù về tội rửa tiền.
Bị cáo Hu Jianchao bị tuyên 15 tháng tù về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và 10 năm tù về tội rửa tiền.
Bị cáo Li Xiaohu lĩnh mức án 18 tháng tù về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Các bị cáo còn lại bị tuyên án từ 9 tháng tù treo đến 18 tháng tù giam.
Tính đến 16 giờ chiều nay, có 4 thi thể trong vụ chìm xà lan chở đá hộc.
Ở vùng biển Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi được tìm thấy.
Tuy nhiên, theo cảng vụ.
Hàng hải tỉnh Quảng Ngãi, cả 4 nạn nhân đều nằm ngoài danh sách các thuyền viên đăng ký xuất bến.
Tại cảng Kỳ Hà, tỉnh Quảng Nam.
Làm việc với các cơ quan chức năng, ông Nguyễn Minh Tuấn, chủ tàu kéo và xà lan bị chìm cho biết.
Đơn vị đang thực hiện hợp đồng chở đá hộc từ Kỳ Hà ra đảo Lý Sơn.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn Lý Tuấn, tỉnh Quảng Ngãi để xây dựng công trình đê chắn sóng.
Đến nay chưa thể xác định được chính xác là có bao nhiêu thuyền viên lúc tàu kéo và xà lan gặp nạn.
nên việc tìm kiếm rất khó khăn.
Sau khi sự cố nghiêm trọng xảy ra, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã có mặt tại tỉnh Quảng Ngãi.
Chỉ đạo các lực lượng nỗ lực tìm kiếm các nạn nhân mất tích.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Ninh Bình đã ra quyết định khởi tố tạm giam Vũ Minh Tiến.
chú huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình về tội tàng trữ, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó, trong quá trình đến đòi nợ và xảy ra xô xát với Trần Văn Nam ở xã Gia Phong, huyện Gia Viễn.
Tiến đã sử dụng súng ngắn dạng súng côn bắn lên trời ba phát gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Sau đó Tiến đến cơ quan công an đầu thú. Quá trình làm việc, Tiến khai mua khẩu súng trên và 6 viên đạn qua mạng xã hội.
Sau đó mang đến nhà Trần Văn Nam và gây án.
Tòa nhân dân tỉnh Bắc Kạn đã mở phiên tòa xét xử.
Thẩm vụ án hình sự về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép đối với bị cáo Đoàn Ngọc Khiêm.
Chú xã Hưng Đạo, thành phố Cao Bằng.
Theo cáo trạng, sau khi Đoàn Ngọc Khiêm nhận được điện thoại của một người đàn ông tên là Hùng.
Qua ứng dụng Zalo về việc thuê chở người Trung Quốc từ Cao Bằng về Hà Nội với giá là 15 triệu đồng tiền công.
Dù biết rõ khách là những người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Không có hộ chiếu và giấy tờ nhập cảnh lưu trú tại Việt Nam.
Khi Khiêm điều khiển xe ô tô chở theo ba người đàn ông Trung Quốc theo đường quốc lộ 3.
Đến địa phận thôn Thác Giềng, phường Xuất Hóa, thành phố Bắc Cạn.
Thì công an tỉnh Bắc Kạn dừng xe kiểm tra, phát hiện và lập biên bản sự việc.
Hội đồng xét xử đã xử phạt bị cáo Đoàn Ngọc Khiêm 15 tháng tù.
Nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách là 30 tháng, phạt bổ sung 10 triệu đồng.
Đường dây nóng tiếp nhận thông tin phản ánh của người dân về tình hình trật tự an toàn giao thông.
Như là ùn tắc sự cố trên các tuyến cao tốc sẽ chính thức hoạt động từ ngày hôm nay, ngày 26 tháng 4.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, tổng đài sẽ được phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ.
Đường sắt triển khai qua số điện thoại 1900 8099 để tiếp nhận tất cả mọi thông tin phản ánh sự cố của người dân.
Về tình hình trật tự an toàn giao thông, tai nạn hay cần hỗ trợ để xử lý các sự cố phát sinh.
Khi lưu thông trên các tuyến cao tốc.
Đây là lần đầu tiên đơn vị có tổng đài tiếp nhận thông tin trợ giúp người dân trên các tuyến cao tốc.
Ngoài ra, cảnh sát tiếp tục nhận thông tin qua các đầu mối khác như các cơ quan báo chí.
Trang thông tin điện tử của Bộ Công an, trang thông tin điện tử Cục Cảnh sát Giao thông, hệ thống thu phí.